Các ngành nghề sản xuất như than, hóa chất, khoáng sản, cơ khí đều là những ngành có mức tiêu thụ điện năng rất lớn.
Vì vậy, việc sử dụng tiết kiệm năng lượng được Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam và các đơn vị xác định là nhiệm vụ cấp bách và quan trọng hàng đầu trong sản xuất.
Một giải pháp để tiết kiệm điện đã được nghiên cứu và đưa vào sử dụng là sử dụng nguồn năng lượng tại chỗ thay thế năng lượng điện.
Theo thống kê của Tập đoàn Công nghiệp Than Khoáng sản Việt Nam.
Những năm gần đây, với việc thực hiện đồng bộ và tích cực một loạt các giải pháp tiết kiệm năng lượng.
Việc tiêu thụ điện năng của tập đoàn đã giảm mạnh, từ đó các đơn vị đã tiết giảm chi phí, nâng cao hiệu quả sản xuất, kinh doanh trong bối cảnh đầy thách thức và khó khăn.
Tại công ty cổ phần Than Núi Béo, điện được sử dụng để vận hành toàn bộ các dây chuyền, thiết bị phục vụ đời sống, sinh hoạt, lao động sản xuất của công ty.
Điện cũng là nguồn năng lượng thông dụng tại đây.
Tuy nhiên, nhược điểm của việc này là giá thành cao, công suất sử dụng nguồn điện lớn, dễ gặp sự cố.
Ngoài ra, hệ thống truyền tải điện thi công khó khăn, việc cung cấp không đều hay bị mất điện cục bộ vào mùa nóng và mưa bão.
Trong khi đó, một số loại điều hòa sử dụng nguồn năng lượng điện còn gây hiệu ứng nhà kính, ảnh hưởng đến sức khỏe như bệnh hô hấp, khô da.
Trước đây thì chúng tôi chỉ sử dụng những cái điều hòa điện thông thường.
Với cái quy mô mỏ chúng tôi trước đây thì cũng.
Chủ yếu là sử dụng lộ thiên nên là cái việc mà sử dụng cái điều hòa chủ yếu khu vực văn phòng.
Nhưng mà với dần là dịch chuyển sang hầm lò thì hiện tại như thời điểm này là công nhân của chúng tôi trực tiếp là trên khoảng 700 công nhân.
Và với cái khu vực cán bộ nữa thì dự kiến là cái tổng cán bộ công nhân chúng tôi đến thời điểm này là trên 2.000 công nhân.
Với cái lượng điện mà sử dụng điều hòa thì phải tốn hàng trăm kW điện cho hệ thống điều hòa.
Với cái đơn giá điện là trên 2.000 đồng một kW.
Để tiết kiệm chi phí dành cho tiền điện, giữa năm 2016, công ty bắt đầu nghiên cứu giải pháp sử dụng nguồn năng lượng tại chỗ thay thế năng lượng điện cho các thiết bị.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2017, sáng kiến này chính thức được công ty đưa vào ứng dụng rộng rãi.
Qua hơn 3 năm áp dụng giải pháp sử dụng nguồn năng lượng tại chỗ, thay thế năng lượng điện cho các thiết bị đã giúp công ty chủ động sử dụng nguồn năng lượng tại chỗ phục vụ nhu cầu sinh hoạt.
Trước đây là chúng tôi toàn phải sử dụng.
Hệ thống làm mát cho các tòa nhà sử dụng bằng điều hòa năng lượng, sử dụng điện.
Với cái hiện có của chúng tôi là đang sử dụng hơi cho các khu vực ăn uống, tắm giặt cũng như là các cái khu sấy quần áo.
Với cái điều hòa hiện tại thì chúng tôi thấy rằng là cái hệ thống hơi này chúng tôi vẫn đáp ứng được cho cái công nghệ mà làm lạnh cho các cái tòa nhà cũng như là khu văn phòng làm việc, khu ăn uống.
Trước cái này thì cái việc dùng cái năng lượng điện để.
Cung cấp điện cho các cái thiết bị nấu nướng phục vụ đời sống sinh hoạt của doanh nghiệp cũng như của mỏ nói riêng thì dùng cái năng lượng là điện.
Thế nhưng mà do bây giờ chúng tôi đã nghiên cứu và áp dụng cái công nghệ là dùng cái kết hợp dùng cái năng lượng hơi dư thừa của cái hệ thống nồi hơi để cấp cho cái hệ thống điều hòa.
là.
Để tiết kiệm năng lượng.
Công ty đã ứng dụng nguồn năng lượng này vào hệ thống thiết bị nhà giặt, sấy quần áo, hệ thống thiết bị nhà bếp như nồi cơm hơi, chảo hơi, nồi hơi, hệ thống nhà tắm nước nóng phục vụ toàn thể 4.500 công nhân với 3 ca liên tục một ngày.
Hệ thống điều hòa nhiệt độ tập trung sử dụng hơi, cung cấp cho hơn 3.000 m2 mặt sàn các phòng nhà điều hành toàn công ty.
Mỗi phòng làm việc trong công ty lắp đặt từ 2 đến 4 máy điều hòa, tổng số gần 200 chiếc.
Việc lắp đặt rất cồng kềnh do cục nóng phải treo bên ngoài.
Ảnh hưởng đến mỹ quan tòa nhà và công tác bảo trì, bảo dưỡng khó khăn, đồng thời chính nó lại xả hơi nóng ra xung quanh tòa nhà.
Bên cạnh đó, do số lượng công nhân đông nên công ty phải lắp nhiều bình nóng lạnh phục vụ quá trình tắm giặt và phải sử dụng lượng lớn khí ga để nấu ăn cho hàng nghìn lượt công nhân mỗi ngày.
anh hưởng đến mỹ quan tòa nhà và công tác bảo trì bảo dưỡng khó khăn đồng thời chính nó lại xả hơi nóng ra xung quanh tòa nhà
Theo đánh giá của công ty, điểm mới và tính sáng tạo của ứng dụng này là toàn bộ thiết bị phục vụ cho đời sống, sinh hoạt, lao động sản xuất của cán bộ, công nhân viên đều do nguồn năng lượng chính là nguồn hơi nóng cung cấp.
Do chính nguồn than tạo ra để gia nhiệt cho các thiết bị, giúp công tác quản lý, vận hành khai thác, sử dụng, bảo trì bảo dưỡng, sửa chữa được thuận lợi.
Riêng đối với hệ thống điều hòa, sử dụng hơi gia nhiệt cho loại muối thực vật lithium, làm hóa hơi thành nước lạnh.
Có nhiệt độ và độ ẩm phù hợp với người lao động. Với cái hệ thống điều hòa hơi này thì chúng tôi giảm đến 80% lượng điện của điều hòa. Hòa thì là tiết kiệm cái chi phí điện, nhưng mà cũng thay vào đó là chúng tôi cũng rất là thuận lợi là chúng tôi lại sử dụng được cái nguồn than hiện có mà chúng tôi đang sản xuất ra để chúng tôi chạy cho hệ thống điều hòa này, tránh như những cái điều hòa điện thì chúng tôi lại phải mang than đi là chúng tôi bán xong là chúng tôi lại phải mua.
Vận chuyển cũng như là các chi phí mà sản xuất từ than ra điện, xong là từ điện về cái hơi lạnh này. Bên cạnh đó, khi sử dụng giải pháp sử dụng nguồn năng lượng tại chỗ thay thế năng lượng điện cho các thiết bị sẽ nâng cao mức độ an toàn so với sử dụng nguồn năng lượng điện truyền thống.
So sánh giá trị kinh tế, tính riêng phần sử dụng điều hòa, trung bình mỗi tháng công ty cổ phần than Núi Béo tiết kiệm gần 130 triệu đồng.
Không chỉ giúp giảm lượng điện năng tiêu thụ, hệ thống này còn tận dụng được các loại than.
Cám vốn được coi là phế phẩm, rất khó để tiêu thụ. Cái nguồn than này ở mỏ sản xuất ra thì nó thường ở cái dạng là đầu vỉa và ở cuối vỉa thì có cái phẩm cấp than rất là xấu. Đấy, thì cái than này của mỏ thì là hiện nay đang đưa vào nồi hơi là cái dạng than cám 6A. Thì như trước ấy, thì chưa có cái hệ thống nồi hơi này thì mỏ khi mà xuất cái than này thì theo cái nhu cầu của khách hàng, nếu như người ta có cần than cám 6A thì mỏ xuất được luôn, còn nếu không.
Thì lại phải có nghĩa là qua các cái khâu chế biến theo nhu cầu của khách hàng, chẳng hạn như pha trộn đấy, hoặc là có nghĩa là tuyển lại theo cái nhu cầu của khách hàng để có một cái phẩm cấp than theo nhu cầu.
Thế còn từ ngày mà mỏ đưa vào áp dụng cái công nghệ nồi hơi này thì là cái nguồn than này thì được đưa về đây để có nghĩa qua cái hệ thống nồi hơi đốt để lấy cái nguồn nhiệt để phục vụ cho cái việc tắm giặt và nấu ăn phục vụ cho cái công nhân của mỏ.
Giải pháp được áp dụng tại thời điểm đã phần nào giảm được lượng than tồn kho trong bối cảnh khó khăn về thị trường tiêu thụ hiện nay.
Trước đó, để thực hiện chương trình sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả trong ngành than khoáng sản, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã triển khai từ tập đoàn đến các đơn vị sản xuất thực hiện tiết kiệm năng lượng, tập trung vào lĩnh vực sản xuất điển hình trong tập đoàn như hầm lò, lộ thiên, sàng tuyển, cơ khí, luyện kim, khoáng sản, vận tải.
Xác định rõ nguyên nhân tiêu tốn năng lượng tại các đơn vị sản xuất hầm lò, cơ khí, luyện kim, sàng tuyển.
Từ đó, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam TKV đã triển khai áp dụng mô hình quản lý, lập dự án đầu tư thiết bị tiết kiệm năng lượng một cách tổng thể cho các đơn vị, triển khai hàng loạt các giải pháp thực hiện tiết kiệm năng lượng, nhiên liệu như tuyên truyền nâng cao ý thức về tiết kiệm năng lượng và các quy định thưởng phạt trong sử dụng năng lượng, hạn chế vận hành các máy bơm nước vào giờ cao điểm, sử dụng các thiết bị chiếu sáng tiết kiệm, hợp lý, chọn đúng công suất và kiểu động cơ phù hợp với chế độ làm việc của.